Liên quan đến thông tin trên mạng xã hội trong những ngày gần đây.
Về vụ việc nhóm đối tượng ném chai thủy tinh vào người đi đường.
Trong vòng 24 tiếng đồng hồ, lực lượng công an quận Hà Đông.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tp Hà Nội đã tập trung truy xét.
Bắt được đối tượng ném chai thủy tinh vào người đi đường do tưởng nhầm là đối thủ.
Và đồng thời làm sáng tỏ thông tin thiếu căn cứ đang lan truyền trên mạng xã hội.
Hà Anh Quân, 14 tuổi, trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là người được công an quận Hà Đông xác định và đưa về trụ sở làm việc.
Vì hành vi ném chai thủy tinh tại ngã ba đường Trần Phú, Nguyễn Văn Lộc.
Thuộc phường Mộ Lao vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 3 tháng 10.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận khi đi đường bị chiếu đèn pin vào mặt.
Nên Quân đã lấy 10 vỏ chai thủy tinh để trả thù.
Tuy nhiên, khi đến đường Trần Phú, Hà Đông, đối tượng đã ném chai thủy tinh.
Và một nhóm thanh niên khác đang đi đường.
Cùng với việc đấu tranh làm rõ về hành vi của đối tượng.
Công an quận Hà Đông cũng khẳng định thông tin lan truyền trên một số trang báo.
Và mạng xã hội cho rằng xuất hiện nhóm thanh thiếu niên cứ sau 22.
Điều khiển xe máy không biển số, mang theo hung khí và ném chai thủy tinh.
Vào người không quen biết là không chính xác. Quá trình điều tra, công an quận.
Hà Đông đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng gây nên cái vụ việc này. Quá trình rà soát hiện trường.
Cũng như là nhân chứng, cũng như là đấu tranh khai thác.
Đối với đối tượng thì công an quận Hà Đông khẳng định.
Vụ việc này chỉ có một mình đối tượng Quân gây ra.
Không có việc là có một nhóm thanh niên mang theo dao phóng lợn.
Dùng chai bia ném vào người đi đường như các trang mạng xã hội đăng.